Ngày 27 tháng 10, tại thành phố Lạng Sơn, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn tổ chức khởi công xây dựng cầu Kỳ Cùng, bắc qua sông Kỳ Cùng ở ngay vị trí cầu cũ.
Dự án xây dựng cầu Kỳ Cùng do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh làm chủ đầu tư.
Cầu được xây dựng vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép và bê tông cốt thép dự ứng lực, chiều dài toàn cầu là 117,2 mét.
Thời gian thực hiện dự án là năm 2016 đến 2018 với tổng mức đầu tư hơn 405 tỷ đồng.
Cầu Kỳ Cùng được xây dựng mới phù hợp với tổng thể kiến trúc, cảnh quan khu vực, có tính thẩm mỹ cao, đáp ứng được yếu tố văn hóa, lịch sử, tăng cường năng lực giao thông vận tải đô thị, đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.